Tại Hà Nội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã chủ trì buổi giao ban báo chí quý 3 năm 2022.
Để thông báo về kết quả công tác chăm lo đời sống cho người lao động giữa lúc đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
và Đại hội thi đua yêu nước công nhân viên chức lao động toàn quốc lần thứ 10 năm hai nghìn hai mươi.
Giữa lúc đại dịch Covid-19, công đoàn với vai trò là người chăm lo, bảo vệ quyền, lợi ích cho người lao động.
Đã kịp thời chỉ đạo công đoàn công ty, doanh nghiệp nghiêm túc thực hiện công tác phòng chống dịch.
Góp phần bảo vệ sức khỏe an toàn cho người lao động, đồng thời khẳng định vai trò và trách nhiệm của tổ chức công đoàn.
Trong việc chung tay cùng chính phủ đẩy lùi đại dịch.
Với tinh thần hăng hái thi đua, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ, trong 2 ngày 27 và 28 tháng 9.
sẽ diễn ra Đại hội thi đua yêu nước công nhân viên chức lao động toàn quốc lần thứ 10.
Với chủ đề "Đổi mới sáng tạo, thi đua, thúc đẩy năng suất lao động, phát triển bền vững đất nước".
Đại hội cũng sẽ tổng kết phong trào thi đua yêu nước trong công nhân và viên chức lao động.
Và tôn vinh các cá nhân điển hình xuất sắc tiêu biểu, có thành tích xuất sắc trong công tác chăm lo đời sống cho người lao động.
và sáng kiến sáng tạo trong lao động sản xuất.